Lễ khai mạc Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8 năm 2018 đã được khai mạc tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Đây là sự kiện thể thao lớn nhất cả nước, có 65 đoàn vận động viên với hơn 3.000 người tham gia.
Đại hội thể thao toàn quốc là sự kiện thể thao thành tích cao, lớn nhất cấp quốc gia, được tổ chức 4 năm một lần.
Quy tụ những vận động viên xuất sắc nhất của các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các ngành quân đội, công an tham dự.
Đại hội được tổ chức với mục đích tạo sự chuyển biến sâu sắc trong nhận thức của các cấp, các ngành.
cũng như toàn xã hội về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của hoạt động thể dục thể thao.
Bên cạnh đó, sự kiện còn góp phần thúc đẩy phát triển phong trào tập luyện thể dục thể thao trong nhân dân.
Góp phần nâng cao sức khỏe, thể lực và chất lượng nguồn nhân lực phục vụ cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cho đến thời điểm này, tất cả các đoàn thể thao đã có sự chuẩn bị tốt nhất để giành những tấm huy chương xuất sắc về cho tỉnh nhà.
Sau cái kỳ đại hội 2014 thì chúng tôi bước vào chuẩn bị cho kỳ đại hội 2018.
Đoàn vận động viên Bắc Ninh thì đã có một sự chuẩn bị dài suốt trong cả quá trình vừa qua.
Và đặc biệt là chuẩn bị cho đại hội thì chúng tôi cũng có kế hoạch đưa các vận động viên có dự báo thành tích để đưa đi tập huấn ở nước ngoài.
Chúng tôi có tham gia thi đấu trong 10 môn và.
Vận động viên tham gia thi đấu tranh tài ở 10 môn thể thao.
Đoàn thể thao Phú Thọ đã có sự quan tâm đầu tư thỏa đáng để các đoàn tham gia dự lễ khai mạc đại hội.
Cũng như các đoàn vận động viên, các đội tuyển tham gia thi đấu tại Đại hội Thể thao toàn quốc lần thứ 8 năm 2018.
Tại đại hội lần này thì đoàn thể thao tỉnh Phú Thọ tham gia thi đấu 8 môn thể thao và phấn đấu giành từ 3 đến 5 huy chương vàng.
Năm 2018 cũng là lần thứ.
Năm đại hội được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Ngoại trừ môn bóng chuyền bãi biển diễn ra tại tỉnh Khánh Hòa, phân môn đua xe đạp địa hình tại tỉnh Hòa Bình, tất cả các môn phân môn còn lại đều diễn ra tại Hà Nội.
Được tổ chức 4 năm một lần kể từ năm 1990, đại hội lần thứ 8 lần này bao gồm 36 môn thể thao.
Các môn thi đấu sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2018.